Theo thông tin từ Kiểm toán Nhà nước, dự kiến trong năm 2021, đơn vị này sẽ tập trung kiểm toán 169 cuộc.
Trong đó có cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2017-2020 và dự án tái định cư sân bay Long Thành.
Cũng theo Kiểm toán Nhà nước, danh sách dự kiến còn có các dự án cải tạo, nâng cấp đường cất hạ cánh.
Đường lăn cảng hàng không quốc tế Nội Bài, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Các dự án thủy lợi, hồ chứa và các dự án xây dựng đường dây truyền tải điện.
Đồng thời, Kiểm toán Nhà nước cũng dự kiến lựa chọn 23 cuộc kiểm toán chuyên đề về quản lý quy hoạch.
Cấp phép xây dựng và quản lý sử dụng đất các dự án đầu tư đô thị giai đoạn hai nghìn.
Quản lý sử dụng vốn ODA, các chương trình dự án thuộc lĩnh vực an sinh xã hội, lĩnh vực doanh nghiệp và tổ chức tài chính ngân hàng.